Nằm trong chuỗi sự kiện chào mừng 45 năm thiết lập quan hệ ngoại giao Italia Việt Nam.
Tuần lễ phim Italia lần thứ nhất được tổ chức tại Hà Nội bắt đầu từ ngày 20 đến ngày 23 tháng 9.
Trong tuần lễ này, Đại sứ quán Italia sẽ đưa tới cho công chúng Việt Nam một cái nhìn về nền điện ảnh nổi tiếng của Italia.
Italia đã có những đóng góp to lớn cho nền điện ảnh đương đại kể từ năm 1896 và trở thành một trong những cường quốc trong lĩnh vực này.
Cùng với rất nhiều các tên tuổi nổi tiếng, từ đạo diễn, diễn viên cho đến các kỹ thuật viên lành nghề đã đoạt giải trong nhiều liên hoan phim danh tiếng trên thế giới.
Trong khuôn khổ quan hệ đối tác chiến lược và các thỏa thuận song phương, hợp tác đa phương diện của chúng tôi với Việt Nam bao gồm cả lĩnh vực điện ảnh.
Do đó, trong một vài năm trở lại đây, chúng tôi đã tổ chức rất nhiều các sáng kiến, các cuộc gặp gỡ, cuộc trao đổi và xúc tiến các sự kiện như một nỗ lực để đưa nền điện ảnh Italia đến Việt Nam.
Ba bộ phim của đạo diễn Paolo Genovese, Người lạ hoàn hảo, 19 h ngày 20 tháng 9 tại rạp CGV Vincom Bà Triệu.
Địa điểm 14 h ngày 22 tháng 9 tại Rạp Kim Đồng và Gia đình Hoàn Hảo 20 h ngày 23 tháng 9 tại Rạp Kim Đồng, được lần lượt trình chiếu phục vụ khán giả yêu điện ảnh Việt Nam.